hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều khiển xe mô tô đã bị ba đối tượng trên khống chế cướp tài sản.
Một ví da bên trong có 12 triệu đồng, một giấy chứng minh nhân dân.
Ba thẻ mua sắm và một điện thoại di động, tổng thiệt hại khoảng 15 triệu đồng.
Sau khi chiếm đoạt được tài sản, ba đối tượng đã chạy về hướng huyện Tháp 10.
Và sử dụng tiền cướp được để tiêu xài cá nhân.
Sau đó bị lực lượng công an huyện Tam Nông phát hiện bắt giữ.
Xét thấy hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên Trần Văn Thiện 6 năm tù giam, Lê Văn Tuấn Em 5 năm tù giam.
Và Trần Trọng Nghĩa 4 năm 6 tháng tù giam.
Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Văn Cui, ngụ tại ấp Lộ Xe 2, xã Vĩnh Lộc A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào giữa tháng 8 năm 2015, Nguyễn Văn Cui đi từ huyện Phước Long về hướng huyện Vĩnh Thuận.
Kiên Giang thì có ghé nhà ông Phạm Văn Nhơn tại ấp Chủ Trọt, xã Ninh Thạnh Lợi B để xin nước uống.
Phát hiện sau nhà của ông Nhơn có hai chiếc xe máy nên đã lấy trộm một chiếc xe Airblade.
Mang biển kiểm soát 94 F1 10342 trị giá gần 40 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, qua giả soát đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân.
Đã thực hiện lệnh bắt Nguyễn Văn Cui và thu hồi xe mô tô nói trên trao trả cho người bị hại.
Được biết, Nguyễn Văn Cui từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khi chấp hành xong án phạt tù vào ngày 26 tháng 4 năm 2015.
Thì bị can tiếp tục tái phạm hành vi trộm xe nhiều lần cho đến khi bị công an Hồng Dân bắt giữ.
Công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự là một chủ trương đúng đắn.
Nhằm từng bước củng cố, kiện toàn hệ thống chính trị ở cơ sở, phát huy hiệu quả các mô hình bảo vệ an ninh trật tự.
Và vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cơ sở trong phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm tại địa bàn.
Sau gần một năm triển khai thực hiện, công tác chuyển hóa địa bàn tại huyện Mộc Châu đã thực sự phát huy hiệu quả.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Xã Chiềng Khừa, nơi được lựa chọn thực hiện công tác chuyển hóa địa bàn đầu tiên của huyện Mộc Châu.
Từng được coi là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, nhất là tội phạm về tệ nạn ma túy với trên 50% số người dân dính vào tệ nạn ma túy.
Có nhiều gia đình cả nhà cùng nghiện.
Đến nay, xã Chiềng Khừa dù chưa thể xóa hết những nỗi đau do ma túy gây ra.
Nhưng tình trạng buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy và người nghiện đã giảm rõ rệt.
Để triển khai được cái cuộc vận động này nó có hiệu quả.
Thì Ban Thường vụ Huyện ủy phải có một cái kế hoạch hết sức là cụ thể.
Phân công rõ trách nhiệm của cấp ủy chính quyền địa phương cũng như là các ngành đoàn thể vào cuộc.
Và phải xác định việc chuyển hóa địa bàn là việc của cả hệ thống chính trị.
Của cấp ủy chính quyền và các đoàn thể đều phải vào cuộc.
Chứ chúng ta không phó mặc cho riêng lực lượng công an.
Phải như vậy thì công tác triển khai mới có hiệu quả.
Từ đầu năm 2015 cho đến nay, huyện Mộc Châu đã tổ chức 14 hội nghị.
Tại các địa bàn với hàng ngàn người tham gia.
Cử hàng trăm cán bộ trực tiếp đến tận nhà dân tuyên truyền, vận động.
Tổ chức cho gần 1.000 hộ ký cam kết thực hiện các nội dung về phòng chống ma túy.
Phát gần 2.000 phiếu phát giác, tố giác tội phạm, vận động thu hồi trên 1.000 khẩu súng các loại.
Đặc biệt tại các địa bàn thực hiện công tác chuyển hóa, lực lượng công an đã phối hợp phát hiện.
Bắt giữ 44 vụ, 61 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ một số lượng lớn heroin.
Ma túy tổng hợp và vũ khí, đạn dược các loại.
Để công tác chuyển hóa địa bàn đạt hiệu quả cao.
Thì lực lượng công an và các ngành đoàn thể của huyện cũng phải đối mặt với không ít khó khăn.
Năm 2014 và năm 2015, đối với mỗi cuộc chuyển hóa địa bàn này.
Thì Ban Thường vụ Huyện ủy Mộc Châu đều thành lập 6 tổ công tác.
Do 6 đồng chí là ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy.
Để xuống cơ sở họp với nhân dân để vận động, phát động nhân dân tham gia cái việc tố giác.
Phát giác các loại tội phạm ở trên địa bàn.
Trên cơ sở đó thì mới thu thập thông tin để xử lý các đối tượng mà bị tố giác, phát giác.
Thực tế trong công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tại các địa bàn trọng điểm phức tạp.
Thì trong những năm qua thì chúng tôi thấy là có một số cái khó khăn vướng mắc.
Đó là đối với địa bàn.
Biên giới, địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc.
Thì là công tác tuyên truyền vận động gặp rất nhiều khó khăn do cái sự bất đồng về ngôn ngữ.
Cái thứ hai nữa là do nhận thức của người dân còn có nhiều hạn chế.
Công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Đã và đang được triển khai thực hiện đồng bộ trên địa bàn toàn huyện Mộc Châu.
Nhưng để phát huy được tối đa hiệu quả của công tác này.
Thì cần phải có quyết tâm cao, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Ở cơ sở phải có bước đi, lộ trình cụ thể.
Có như thế mới tránh được việc tái phức tạp sau khi được chuyển hóa.
Khoảng 15 giờ chiều qua ngày 28 tháng 9.
Một ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà bà Trần Thị Hòa.
Ở số 125 khu phố 2, phường 1, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Được làm bằng khung thép tiền chế, có diện tích khoảng 60 m hai.
Khi vụ cháy xảy ra, các thành viên trong gia đình và người dân xung quanh.
Đã khẩn trương sơ tán tài sản ra ngoài và tổ chức dập lửa.
Tuy nhiên đám cháy đã bùng phát mạnh và có nguy cơ cháy lan sang các nhà lân cận.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Bến Tre.
Đã huy động 3 xe chữa cháy cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai lực lượng phương tiện dập lửa.
Đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ tài sản trong nhà.
Thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cũng trong ngày hôm qua, khoảng lúc 19 giờ 45 phút, một vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại khách sạn Annam Legend số 27 phố Hàng Bè, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khiến người dân phố cổ hoảng loạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng tham gia chữa cháy.
Đồng thời, Công an quận Hoàn Kiếm và lực lượng dân quân đã phân luồng.
Các tuyến phố, cấm đường để phục vụ việc chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy đã phải sử dụng thang bộ chạy lên để phun nước.
Sau hơn một giờ tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt.
Được biết, ngọn lửa thiêu rụi phần mái cách nhiệt ở phía sau khách sạn.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người và tài sản thiệt hại không đáng kể.
Hiện cơ quan chức năng đang tìm hiểu làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Để chủ động phòng ngừa cháy nổ, bắt đầu từ ngày 28 tháng 9.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hậu Giang.
Tiến hành tổng kiểm tra việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với tất cả các cơ sở kinh doanh khí ga trên địa bàn.
Về nội dung, đoàn kiểm tra sẽ tập trung chú ý đến hệ thống điện.
Hệ thống gió tự nhiên và cường bức để loại trừ tồn đọng hơi ga.
Tình trạng hoạt động của thiết bị phát hiện rò rỉ ga.
Việc sắp xếp bảo quản và khối lượng ga tồn chứa theo quy định.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ hướng dẫn các cơ sở khắc phục kịp thời.
Các vi phạm về phòng cháy chữa cháy có khả năng gây cháy.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp sang chiết nạp ga trái phép.
Sử dụng các loại bình không đạt tiêu chuẩn.
Thưa quý vị và các bạn, phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được phát triển sâu rộng.
Tuy nhiên, tình hình cháy nổ vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Nhân ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy ngày 4 tháng 10 tới đây.
Truyền hình Công an Nhân dân có những ghi nhận về việc thực hiện công tác đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Cách đây không lâu, căn nhà số 263/27/20, đường Liên tỉnh 5, phường 5, quận.
8 thành phố Hồ Chí Minh của chị Trần Thị Thu Vân xảy ra sự cố chập điện làm bùng phát thành đám cháy.
Ngọn lửa bén vào tấm nệm ở phòng ngủ tạo thành khói mù mịt.
Sự việc đã khiến bà con lối xóm hoảng loạn tháo chạy. Sau cái vụ cháy và học kinh nghiệm mình thì mình đi kiểm tra hết những cái dòng điện, coi những cái chỗ nào nó bị chạm gì đó mình thay hết. Rồi khi nào mình đi ra ngoài thì nhất là ga là mình phải khóa lại luôn. Rồi mình đi ra ngoài.
Để nó an toàn cho cái dòng điện nhà mình. Để thực hiện công tác toàn dân phòng cháy chữa cháy, thời gian qua.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã thường xuyên triển khai tuyên truyền.
Huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở bằng việc tổ chức nhiều đợt tập huấn, đồng thời đôn đốc nhắc nhở các đơn vị chiến đấu.
Tăng cường công tác kiểm tra, nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Chủ hộ gia đình, cá nhân trong việc thực hiện phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Các cái tổ phòng cháy chữa cháy cũng đã qua sự tập huấn hàng năm của phòng cháy chữa cháy quận.
Cũng về tuyên truyền với nhân dân ở trong khu phố.
Sử dụng điện, rồi về công tác sử dụng ga trong gia đình.
Nếu có phát cháy thì ga xì ga thì phải tắt ga.
Còn chập điện thì phải kéo vào dao tắt và biết sử dụng những cái bình chữa cháy có để trong nhà để mà cho nó sử dụng đúng cái mục đích.
Vấn đề chữa cháy, phòng cháy chữa cháy là rất là quan trọng.
Nên tôi nhắc nhở bà con những người mà mướn phòng trọ là không phải là một tháng.
Nhưng mà cứ một nửa tháng rồi xuống là xuống thấy.
Những người nào mà nó nấu nướng mà nó không kỹ càng mà nhắc nhở bà con.
Nếu mà có đi đâu thì phải khóa bếp ga lại, mình cho giữ cho an toàn.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, Phòng Cảnh sát chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tăng cường cho các đơn vị, cơ sở xây dựng, củng cố lực lượng trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Kết quả là có gần 1.000 đội phòng cháy chữa cháy cơ sở với hơn 12.000 đội viên.
Qua đó, tinh thần cảnh giác với giặc lửa cũng được phổ biến rộng rãi đến từng người dân.
Phải nói rằng ngày càng có một cái chuyển biến nhận thức một cách có chiều sâu, tức là thực chất hơn.
Thực chất ở đây tức là cái người dân là có một cái hiểu biết nếu mà xảy ra cái sự cố cháy nổ.
Thì như vậy là cái thiệt hại cho gia đình cũng như là thiệt hại về nhân mạng.
Trong những gia đình đó hoặc là trong các doanh nghiệp, trong các cơ quan đó thì nó sẽ là rất là nghiêm trọng.
Và đối với lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi là tăng cường hơn nữa về cái chế độ thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Về lực lượng, về trang bị phương tiện, để trên cơ sở đó nếu mà có xảy ra sự cố.
Thì là chúng tôi lập tức là lên đường và sẵn sàng làm tốt cái nhiệm vụ về chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và chúng tôi quyết tâm là bằng được là không để là xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Thời gian tới, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đề ra những giải pháp phù hợp nhất.
Đối với từng đối tượng, hướng.
Dẫn cho quần chúng nhân dân tự kiểm tra, tự thực tập phương án phòng cháy chữa cháy ở hộ gia đình.
Ở cơ sở, cơ quan mình và tích cực triển khai phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Có chiều sâu và chất lượng hơn nữa để thực hiện tốt nhiệm vụ chữa cháy.
Ứng phó kịp thời với những sự cố bất thường xảy ra.
Sáng qua ngày 28 tháng 9, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tiêm vaccine bạch hầu đợt thứ ba.
Và cũng là đợt cuối cùng cho người dân ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Trong đợt tiêm này, các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Viện Pasteur Nha Trang.
Cùng tham gia giám sát và lấy mẫu xét nghiệm ở những ca bệnh cũ.
Cả xã Phước Lộc có 180 hộ với 847 nhân khẩu.
Nhưng ngay tại hai thôn từng xảy ra chết người do dịch bệnh bạch hầu thì dân số chỉ hơn 200 người.
Nhưng ở trên vùng núi cao, ngành y tế phải đưa cán bộ y tế xuống tận thôn để tổ chức tiêm chủng.
Trong hai đợt tiêm chủng trước đây, tỷ lệ đạt được lần lượt là 94% và 80%.
Lần tiêm thứ ba và cũng là lần tiêm vaccine cuối cùng này được tổ chức trong 3 ngày.
Nhằm đạt được tỷ lệ tiêm chủng cao nhất.
Cũng như hai đợt tiêm trước đây, trước khi tổ chức tiêm chủng một ngày.
Những cán bộ y tế của huyện Phước Sơn đã xuống ở lại một đêm.
Để vận động tuyên truyền người dân thực hiện tiêm chủng đầy đủ.
Nhờ đó mà ngay sáng ngày 28 tháng 9, nhiều người dân đã không đi dãy để ở nhà tiêm chủng.
Hôm qua, Bộ Y tế vừa có quyết định thành lập 10 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Năm 2015 tại 20 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đoàn sẽ kiểm tra tại 20 tỉnh, thành phố gồm Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Bình Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Sóc Trăng, Long An, Tiền Giang, Đắk Lắk và Gia Lai.
Theo đó, các đoàn sẽ làm việc với lãnh đạo Sở Y tế, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh về các hoạt động triển khai công điện số 1600.
CDTTG ngày 11 tháng 9 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường phòng chống sốt xuất huyết.
Tập trung vào các biện pháp giảm mắc, giảm tử vong, công tác tuyên truyền và sự chỉ đạo của chính quyền các cấp.
Sự phối hợp liên ngành trong phòng chống dịch sốt xuất huyết tại địa phương.
Bộ Y tế cũng đã có công điện khẩn gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố đề nghị địa phương trực tiếp chỉ đạo các đơn vị ngành y tế.
Phối hợp với các ngành, các tổ chức chính trị, chính trị xã hội tổ chức chiến dịch diệt lăng quăng, bọ gậy.
Thông qua các hoạt động vệ sinh môi trường, xử lý dụng cụ phế thải, dụng cụ chứa nước nơi sinh sản của muỗi truyền bệnh.
Các hoạt động này được duy trì một tuần một lần tại các khu vực có nguy cơ cao, 2 tuần một lần các khu vực có chỉ số muỗi lăng quăng cao.
Và một tháng một lần tại khu vực còn lại nhằm hạn chế sự lây lan của dịch sốt xuất huyết.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cũng là một trong những điểm nóng của dịch sốt xuất huyết.
Năm nay cũng là năm không ngoại lệ đối với địa phương này.
Mặc dù các đơn vị y tế của thành phố đã tích cực triển khai các giải pháp, nhưng do sự bất thuận về thời tiết.
Thêm vào đó là những nguyên nhân chủ quan khác nên dịch sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố đến thời điểm này vẫn còn bùng phát mạnh.
Tính đến ngày 23 tháng 9, toàn thành phố Nha Trang ghi nhận 766 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Có 17 ca nặng, không có trường hợp tử vong.
Dịch xuất hiện ở khắp 27 xã phường, tuy nhiên tập trung nhiều ở một số xã phường như Vĩnh Phước, Phước Long, Vĩnh Hải, Vĩnh Hòa.
Nếu tính tổng số ca mắc từ đầu năm đến nay, Nha Trang tiếp tục là địa phương dẫn đầu toàn tỉnh về bệnh sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết ở Nha Trang trong mấy tuần gần đây là tương đối là trầm trọng.
Số mắc hàng tuần rất là cao.
Do vậy là cần phải tập trung xử lý dịch tại Nha Trang rất là quyết liệt.
Thì số mắc nó mới.
Có thể giảm được.
Và nếu cái đà này mà nếu không tập trung tốt thì đến cuối năm số mắc sẽ còn cao nữa.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh, dịch sốt xuất huyết ở thành phố Nha Trang có dấu hiệu tăng bắt đầu từ tháng 6 đến nay.
Tuy nhiên đến khoảng giữa tháng 8 thì tăng mạnh.
Theo quy định, khi xuất hiện một ca mắc sốt xuất huyết mới, đội phòng chống dịch sẽ tiến hành xử lý lăng quăng và phun hóa chất tại khu vực đó.
Tuy nhiên hiện nay, do thiếu kinh phí trầm trọng nên việc phun hóa chất chỉ được thực hiện khi có ổ dịch.
Tức là có 2 ca mắc trên một thôn hoặc tổ dân phố.
Hoạt động phun hóa chất diệt muỗi bị cắt giảm, còn công tác xử lý lăng quăng cũng chưa đảm bảo về mặt hiệu quả do lực lượng mỏng, vừa thiếu về số lượng và năng lực.
Ở Nha Trang thì tình hình kinh phí thì xin thưa là thiếu và không kịp thời.
Hiện nay thì trung tâm chúng tôi là phải tạm ứng tiền để đi xử lý dịch.
Cái thứ hai nữa thì ý thức của cộng đồng cũng.
Chưa cao. Hỏi thì người dân biết, nhưng vấn đề thực hành vô nhà thì còn lăng quăng, còn bọ gậy.
Chống dịch nếu mà không có đối với cộng đồng mà không có tiền để mà hỗ trợ cho người ta hoặc là tiền nước nôi thì người ta cũng là đồng ý.
Nhưng mà người ta tham gia là tham gia chịu lệ, tham gia không thực chất.
Một tâm lý đang phổ biến hiện nay của người dân.

Tuy nhiên, với nguồn nhân lực tính trên đầu ngón tay và nguồn kinh phí hạn chế.
Thì rõ ràng điều này là không thể.
Vì vậy, để khống chế được dịch sốt xuất huyết, đòi hỏi phải có sự vào cuộc của toàn xã hội.
Trong đó, mỗi người dân chỉ cần ý thức tự thực hiện nghiêm các biện pháp diệt bọ gậy trong nhà và xung quanh nhà.
Theo đề án tổ chức sản xuất cá ngừ đại dương theo chuỗi giá trị, dự kiến từ nay đến năm.
2020, Khánh Hòa sẽ được đầu tư hơn 5.700 tỷ đồng để phát huy nghề sản xuất cá ngừ đại dương.
Nguồn kinh phí trên được đầu tư để cải hoán đóng mới tàu khai thác xa bờ, xây dựng trung tâm giao dịch, tổ chức các hoạt động dịch vụ hậu cần cho nghề cá ngừ đại dương trong tỉnh.
Theo đề án, đến năm 2020, cả nước có 2.600 tàu cá được nâng cấp cải hoán, đóng mới 1.000 tàu khai thác và tàu dịch vụ cá ngừ áp dụng công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Riêng Khánh Hòa có 260 tàu đóng mới, 365 tàu cải hoán và nâng cấp.
Ngoài ra, một trung tâm giao dịch cá ngừ hiện đại với cảng cá ngừ chuyên dụng, chợ cá, sàn đấu giá, kho lạnh cũng được xây dựng.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động sản xuất tiêu thụ cá ngừ sau khai thác, từ đó góp phần nâng cao giá trị cho sản phẩm cá ngừ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, lần đầu tiên những ngư dân Phú Yên có thể an tâm bám biển mà không phải mang theo nước ngọt và lo thiếu nước ngọt.
Nếu phải kéo dài chuyến biển.
Kết quả này có được kể từ khi công nghệ lọc nước biển thành nước ngọt được thử nghiệm thành công trên tàu cá ngừ đại dương của ngư dân Phú Yên.
Công nghệ này đang mở ra triển vọng cho nghề đánh bắt cá xa bờ.
Chuyến biển cuối tháng 9 này của tàu cá BI 90612 TS của ngư dân Lê Tấn Hồng, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa làm chủ.
Là chuyến biển thứ hai không mang theo nước ngọt mà được thay bằng việc sử dụng máy lọc nước biển trên tàu cá.
Những ngư dân quanh năm bám biển nay không phải lo thiếu nước ngọt.
Trên tàu vì đã có máy lọc nước.
Chuyện ăn uống, tắm giặt cũng thoải mái hơn trước. Việc vận hành cũng khá đơn giản. Anh em này cũng thích cái máy này để cho trong này này bớt chở nước đi, để ra đá này tải nước để mà anh em có sử dụng. Không có cái máy này ấy, là mình chở 100 hay là 150 canh thì nó buộc nó phải nặng cái lái này, mình chạy nó mất cái kinh phí của mình. Khi mình muốn giải này mình phải.
Lên một chút ghe hay này mình cúp một cái bóng hai cái bóng này mình tải nước nó được chứ không có heo điện gì hết. Tàu BI 90612 TS là tàu câu cá ngừ đầu tiên của Phú Yên được lắp đặt máy lọc nước biển thành nước ngọt.
Đây là thiết bị do công ty cổ phần Tecomen Hà Nội sản xuất nhằm đáp ứng nhu cầu bức thiết về nước ngọt của các tàu cá xa bờ.
Các đội tàu dịch vụ, tàu viễn dương, tàu hải quân có hành trình trên biển dài, phục vụ nhân dân các điểm đảo, nhà giàn.
Sản xuất ra cái máy lọc nước biển phục vụ cho bà con ngư dân hải đảo.
Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Cụ thể vào thời điểm trên, chiếc xe khách mang biển kiểm soát 67M 1860 chạy theo hướng từ Tiền Giang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đâm vào đuôi xe tải đang dừng lại phía trước, rồi lao sang trái bay qua giải phân cách, lao xuống ruộng phía bên kia đường.
Hậu quả anh Trần Văn Cường là phụ xe của chiếc xe khách tử vong tại chỗ.
Gần 30 phút sau, do không quan sát kỹ, chiếc xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 64A 01382.
Chạy cùng chiều đã đâm vào đuôi xe tải vừa bị xe khách đâm trước đó, dẫn đến một loạt xe lần lượt đâm vào đuôi xe nhau.
Hậu quả, một hành khách trên chiếc xe 7 chỗ tử vong trên đường đưa đi cấp cứu và hai người khác bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra.
Còn tại Cần Thơ, trưa hôm qua tại ngã tư đường Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Văn Cử, phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Thông tin ban đầu, nữ sinh viên Bành Thị Ngọc Trâm điều khiển mô tô lưu thông trên đường Nguyễn Văn Linh.
Khi đến khu vực ngã tư, mô tô do nữ sinh này điều khiển đã va chạm với một ô tô đang lưu thông cùng chiều dẫn đến ngã xuống đường.
Lúc này xe bồn biển kiểm soát 57K 1631 do tài xế Nguyễn Văn Duy, 26 tuổi điều khiển lưu thông cùng chiều.
Từ phía sau đi tới cán qua người dẫn đến tử vong.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế xe trộn bồn bê tông rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an quận Ninh Kiều nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Trong thời gian gần đây, một số tuyến đường từ các cảng biển thành phố Hải Phòng ra quốc lộ 5 như Lê Thánh Tông, Ngô Quyền, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn Văn Linh.
Thường xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài. Điều này ảnh hưởng đến hoạt động giao thông, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Đây là hình ảnh ùn tắc nhiều ngày qua tại các tuyến đường chính quốc lộ 5 xuống các cảng Hải Phòng.
Với hơn 3 năm là lái xe container đường dài chở hàng ra vào cảng Hải Phòng, anh Nguyễn Đăng Minh luôn lo lắng vì tình trạng tắc đường xảy ra liên tục.
Kéo dài hàng giờ liền sẽ làm hỏng hàng hóa của anh cũng như các thương lái khác. Người dân sống xung quanh khu vực đường tắc cũng chịu ảnh hưởng không nhỏ. Tôi di chuyển cung đường bị ách tắc nó ảnh hưởng thứ nhất.
Về lái xe là bị chậm và nó không được thoải mái cho người lái xe. Thứ hai là hàng hóa nó sẽ ảnh hưởng mưa gió và nó ướt hàng và hay bị và lái xe phải bị đền.
Đường giao thông thì tắc liên tục, mà chúng tôi sống cạnh đây đã lâu rồi nhưng mà ảnh hưởng đến bụi bặm rồi là nói chung là kinh doanh của chúng tôi ảnh hưởng rất nhiều.
Tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài trên các tuyến đường dẫn vào cảng biển Hải Phòng.

Qua cảng tăng đột biến trong những tháng vừa qua, trung bình có khoảng 20.000 lượt xe ô tô lưu thông một ngày.
Trong đó, xe trọng tải lớn, xe container chiếm 80% ra vào tại nút giao thông ngã ba Đình Vũ, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn Văn Linh.
Thêm vào đó, tuyến đường quốc lộ 5 Cầu Niệm đang sửa chữa, cải tạo nâng cấp là một trong những nguyên nhân gây tắc đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng đang rất nỗ lực để giải quyết tình trạng này.
Chúng tôi thường xuyên bố trí anh em là 24 trên 24 giờ tuần tra kiểm soát chốt điểm trên dọc các tuyến đường xuống cảng Hải Phòng.
Và đặc biệt là khu vực ngã ba Đình Vũ, đây là có thể là một điểm nóng, điểm mút mà ùn tắc giao thông xuống cảng biển Hải Phòng.
Chúng tôi tổ chức anh em là điều phối hướng dẫn giao thông là chủ yếu.
Nhưng bên cạnh đó sẽ kiên quyết xử lý một số trường hợp lái xe cố tình vi phạm gây ùn tắc cản trở giao thông.
Tuy nhiên, những giải pháp của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng.
Cũng chỉ mang tính chất tạm thời. Để giải quyết triệt để tình trạng này.
Cần phải có sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các ban ngành chức năng thành phố.
Nhằm nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông, đặc biệt là đối với học sinh.
Công an huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tuyên truyền giáo dục luật giao thông đường bộ.
Trên các trường học và khu dân cư trên địa bàn huyện.
Hiện tượng học sinh không chấp hành luật giao thông như đi xe hàng ba, đùa giỡn trên đường.
Tập trung trước cổng trường gây cản trở giao thông diễn ra ngày càng nhiều.
Đây là tình trạng chung của nhiều trường học và đến nay vẫn chưa có biện pháp để giải quyết.
Tại buổi tuyên truyền, ngoài việc nghe phổ biến luật giao thông đường bộ.
Các em học sinh còn được tham gia các hoạt động tuyên truyền giáo dục ngoại khóa.
Như tổ chức cuộc thi tìm hiểu về luật an toàn giao thông và thi vẽ tranh tìm hiểu phòng tránh tai nạn giao thông.
Với nội dung tuyên truyền phong phú, cách diễn đạt nhẹ nhàng, dễ hiểu.
Sẽ giúp các em có ý thức hơn khi tham gia giao thông.
Chiều hôm qua, Ban chỉ đạo cuộc vận động văn hóa giao thông với bình yên sông nước thành phố Hải Phòng.
Tổ chức tổng kết 5 năm thực hiện cuộc vận động văn hóa giao thông với bình yên sông nước.
Thành phố Hải Phòng là địa phương triển khai thí điểm cuộc vận động văn hóa giao thông với bình yên sông nước.
Mô hình đầu tiên được triển khai đó là sông Cấm, tuyến sông văn hóa an toàn.
Đến nay, sau 5 năm, đã có 10 mô hình văn hóa giao thông đường thủy được triển khai.
Mang lại hiệu quả thiết thực, làm chuyển biến tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Tai nạn giao thông đường thủy giảm đến 80%, an ninh trật tự trên tuyến được đảm bảo.
Trên 5.000 dụng cụ nổi và áo phao cứu sinh được trao tặng cho học sinh và các hộ dân làm nghề trên sông.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Ban An toàn giao thông và Giám đốc Công an thành phố.
Đã tặng bằng khen và giấy khen cho 14 tập thể và 18 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động.
ba trăm ba mươi tám là số vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra trong chín tháng đầu năm hai nghìn mười năm trên địa bàn tỉnh đồng nai